Từ lịch sử xa xưa, dân tộc Việt Nam đã có tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên hướng về nguồn cội.
Đó là một giá trị văn hóa vững bền được trao quyền qua các thế hệ.
Đất nước dân tộc có chung một cội nguồn tiên rồng, có ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Có đền thờ quốc tổ và lăng mộ tổ trên núi Nghĩa Lĩnh, Phú Thọ.
Để hàng năm thành kính vái bái vọng, hành hương trở về.
Còn trong mỗi gia đình, nơi thiêng liêng nhất đều có bàn thờ dòng tộc.
Thờ những người đã sinh thành nuôi dưỡng, phù hộ cho cả cuộc đời mình, con cháu mình.
Thực chất của tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên của người dân Việt Nam là sự biết ơn.
Là lòng thành kính hướng về cội nguồn.
Ở đó còn có sự linh thiêng, sự cộng hưởng tình yêu, niềm tin tạo nên sức sống nội sinh của người Việt Nam.
Hôm qua ngày 14 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Người dân trên khắp cả nước đã đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Để dâng hương, hành lễ tưởng nhớ 18 vị vua Hùng.
Trong ngày chính lễ hội đền Hùng 2019, Giỗ Tổ Hùng Vương.
Triệu người dâng hương nơi đất tổ là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn lãnh đạo các bộ ban ngành.
Và đoàn lãnh đạo các địa phương cả nước tới khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Dâng hương, hành lễ tri ân, tưởng nhớ 18 vị vua Hùng.
Từ 5 giờ sáng, hàng vạn người dân đã tập trung tại khu vực.
Sân trung tâm của khu di tích để chứng kiến lễ dâng hương.
Để đảm bảo công tác an ninh trật tự cho lễ hội đền Hùng.
Giỗ Tổ Hùng Vương 2019, Ubnd tỉnh Phú Thọ đã huy động hơn 5.000 người tham gia.
Xóa thế nửa vời trong thực hiện chính phủ điện tử, sớm đồng bộ hệ thống cơ sở dữ liệu.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân.
Để thực hiện chính phủ điện tử mang tính thực chất, giảm tình trạng điện tử nửa vời.
Các chuyên gia cho rằng.
Nguyên tắc cơ bản là chia sẻ thông tin, dữ liệu và vận hành trên một nền tảng tích hợp.
Do đó, chính phủ cần có quy định về chia sẻ dữ liệu, bảo vệ thông tin cá nhân.
Lưu trữ điện tử, văn bản điện tử, các quy chuẩn, quy định về chuẩn hóa thông tin.
Chính phủ điện tử cần được xây dựng theo hướng đổi mới phương thức phục vụ.
Và lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm.
Phải thực hiện định danh điện tử, coi dữ liệu là tài sản quan trọng khi phát triển hệ thống.
Và bảo đảm các dữ liệu phải được quản lý, thường xuyên kiểm tra và dễ dàng tập hợp thành thông tin hỗ trợ điều hành.
Liên quan đến việc xử lý kết quả kỳ thi gian lận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Đang gây ra phản ứng dư luận nhiều chiều.
Báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay đặt câu hỏi, thí sinh gian lận có bị cấm thi?
Vụ gian lận trong kỳ thi quan trọng như kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Có thể nói là nghiêm trọng nhất từ trước đến nay.
Do đó, nhiều người cho rằng các thí sinh.
Được phụ huynh mua điểm thì cần phải bị tước quyền dự thi từ 1 đến 2 năm để tăng tính răn đe và cảnh báo.
Nhưng mà có luồng ý kiến thì lại cho rằng đến thời điểm này kết quả điều tra cho thấy.
Các vi phạm không trực tiếp do thí sinh, chưa kể là các lề thói lâu nay trong thi cử ở nước ta.
Đã làm hư các thí sinh. Vì vậy cần cho các thí sinh này có cơ hội được giáo dục lại.
Trong khi đó, trên tờ Thời Nay số ra hôm nay thì lại phản ánh vấn đề.
Nóng tranh chấp quỹ bảo trì trung cư.
Theo thống kê của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, hiện các tranh chấp về quản lý sử dụng quỹ bảo trì chung cư.
Đang diễn ra gay gắt trên nhiều trung cư trên địa bàn thành phố.
Cụ thể là trong 44 trung cư có tranh chấp do Sở Xây dựng đang thụ lý giải quyết.
Thì có đến 34 vụ việc liên quan đến kinh phí bảo trì trung cư.
Điều này thì đã dẫn tới nhiều hệ lụy kéo dài giữa cư dân với chủ đầu tư.
Và trước thực tế đó thì nhiều ý kiến từ chuyên gia lẫn các cơ quan quản lý nhà nước cho rằng.
Cần bỏ quy định đóng phí.
Bảo trì trong thời gian tới.
Tiếp sức cho hộ kinh doanh phát triển thành doanh nghiệp là nội dung chính của bài viết.
Được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì trên địa bàn Hà Nội hiện có hơn 200.000 hộ gia đình kinh doanh.
Thực tế đã có không ít hộ gia đình chuyển đổi thành mô hình doanh nghiệp và gặt hái được thành công.
Nhưng cũng còn nhiều hộ chưa sẵn sàng, thậm chí là e ngại chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Tập trung hỗ trợ thuyết phục để phá bỏ tâm lý e ngại của người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc chuyển đổi từ hộ kinh doanh thành doanh nghiệp là rất cần thiết.
Nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất, kinh doanh hiệu quả và đáp ứng với yêu cầu hội nhập. Thông tin trên thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong.